Cầu thủ ngoại. Trong một vài năm gần đây, nhiều câu lạc bộ lớn của Trung Quốc đã mạnh tay chi ra những khoản tiền khổng lồ.
Để đem về các ngôi sao nổi tiếng đang thi đấu ở châu Âu.
Thế nhưng với những điều luật mới được Liên đoàn bóng đá nước này đưa ra.
Các đội bóng của họ sẽ phải cân nhắc lại việc chi tiêu trên thị trường chuyển nhượng.
Không chỉ còn là điểm đến của những ngôi sao đã bước sang bên kia sườn dốc sự nghiệp.
Với mức lương cao hơn cả tại châu Âu, Trung Quốc đang là điểm đến của các cầu thủ.
Vẫn còn ở giai đoạn đỉnh cao.
Đơn cử là bản hợp đồng mới nhất từ câu lạc bộ Tân Hoa Thượng Hải.
Đội bóng thành phố Cảng vừa chiêu mộ thành công tiền vệ Oscar từ Chelsea với giá 60 triệu bảng.
Tuy nhiên, việc có quá nhiều ngoại binh chơi ở giải quốc nội sẽ khiến các cầu thủ Trung Quốc có ít cơ hội cọ sát hơn.
Chính vì vậy, mới đây, Liên đoàn bóng đá Trung Quốc đã đưa ra điều luật mới.
Mà theo đó, từ mùa giải năm sau, các câu lạc bộ Trung Quốc chỉ có thể sử dụng tối đa 3 cầu thủ ngoài châu Âu.
Và một cầu thủ châu Á thay vì 5 cầu thủ ngoài châu Âu.
Vào một cầu thủ châu Á như hiện tại.
Động thái này khiến nhiều ông lớn của bóng đá Trung Quốc sẽ phải cân nhắc lại kế hoạch mua sắm của mình trong thời gian tới.
Những ngày gần đây, báo giới xứ sở sương mù đã đưa ra các bằng chứng về việc câu lạc bộ Manchester United.
Gần như chắc chắn có được chữ ký của Victor Lindelof.
Tuy nhiên, những diễn biến mới nhất lại cho thấy hậu vệ của Benfica vẫn chưa thể tới nhà hát của những giấc mơ theo đúng kế hoạch.
Theo những thông tin gần đây.
Manchester United và Benfica đã đạt được thỏa thuận về thương vụ Lindelof trị giá 38 triệu bảng.
Thế nhưng vụ mua bán này bất ngờ gặp trục trặc.
Theo A Bola, tờ báo chuyên về thể thao ở Bồ Đào Nha.
Câu lạc bộ cũ Vasteras đang gây trở ngại cho việc Lindelof đến Manchester United.
Năm 2012, khi Lindelof chuyển từ Vasteras sang đội trẻ Benfica.
Câu lạc bộ Thụy Điển đã thòng điều khoản nếu hậu vệ này được ra sân tại Champions League.
Họ sẽ nhận được 250.000 euro.
Mùa này, Lindelof đá đủ cả 6 trận.
Tại đấu trường hàng đầu châu Âu cho Benfica, thậm chí hậu vệ người Thụy Điển.
Còn là vào đội hình phát hiện tại Champions League 2016 của UEFA.
Nhưng Västerås chưa mỏi mắt mà vẫn chưa thấy tiền đâu.
Do đó, họ đã đứng ra ngăn cản thương vụ Lindelof sang Manchester United.
Tuy nhiên, số tiền 250.000 euro, tương đương hơn 210.000 bảng Anh.
Chẳng thấm vào đâu so với giá của Lindelof là 38 triệu bảng.
Do đó, Benfica và Manchester United tự tin sẽ giải quyết được vấn đề này.
Và hoàn thành thương vụ Lindelof ngay trong kỳ chuyển nhượng mùa đông tới. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.